Hà Nội vọt đỉnh lên 12.850 ca mới, hơn 1.000 ca nặng nguy kịch đang điều trị.
Trong 12.850 ca Covid-19 mới phát hiện ngày 28 tháng 2 ở Hà Nội, có gần 4.300 ca cộng đồng.
Có hơn 6.200 ca đang điều trị tại bệnh viện, trong đó có hơn 1.000 ca nặng nguy kịch.
Sở Y tế Hà Nội vào tối 28 tháng 2 thông tin, trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận thêm 12.850 ca bệnh.
Trong đó có 4.265 ca trong cộng đồng.
Bệnh nhân phân bố tại 495 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đông Anh 994, Sóc Sơn 951, Hoàng Mai 700.
Bắc Từ Liêm 721, Hoài Đức bảy trăm linh.
theo sở y tế huyện có bốn trăm sáu mươi sáu bốn trăm sáu mươi tám
466.461 f đang điều trị tại các cơ sở y tế Hà Nội.
Theo thống kê của Bộ Y tế, có khoảng 460.000 F ở Hà Nội đang điều trị tại nhà.
Chiếm 98,6% tổng số bệnh nhân COVID-19 ở thủ đô.
Có gần 1.200 ca điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố và các quận huyện.
Ngoài ra, có 6.260 ca phải nhập viện điều trị.
Cụ thể, có 360 ca điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Và 5.900 ca nhập viện điều trị tại các bệnh viện ở Hà Nội.
Trong các ca nhập viện điều trị có 1.121 ca mức độ nhẹ không có triệu chứng.
Có gần 4.000 ca có triệu chứng mức độ trung bình, tăng hơn 16% so với trung bình 7 ngày trước.
Số ca nặng nguy kịch là 1.027 ca, tăng gần 20%.
Trong số này có 871 ca thở oxy, 54 ca thở máy không xâm lấn, 37 ca thở máy xâm lấn.
Hôm qua, Hà Nội ghi nhận 21 ca tử vong, nâng tổng số người tử vong do Covid-19.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay lên 1.064 người.
Để quý vị có cái nhìn tổng quan hơn về tình hình chống dịch tại Hà Nội 7 ngày qua.
Từ 21 đến 27 tháng 2. Hãy cùng chúng tôi theo dõi những biểu đồ này.
Để nắm bắt được xu hướng tăng giảm của dịch bệnh tại thủ đô.
Theo số liệu của Sở Y tế Hà Nội, trong tuần qua, từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 2.
Hà Nội ghi nhận số ca mắc Covid-19 cao kỷ lục với 60.756 ca, trung bình 8.679 ca một ngày.
So với tuần liền kề trước đó, từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 2.
Số ca mắc mới trong tuần đã tăng hơn gấp 2 lần và gần gấp 3 lần so với 2 tuần.
Từ ngày 31 tháng 1 đến mùng 6 tháng 2 và mùng 7 đến ngày 13 tháng 2.
Không chỉ có số ca nhiễm tăng mạnh, số ca tử vong tại Hà Nội cũng đang tăng lên đáng kể.
Theo Bộ Y tế công bố, trong tuần qua, số ca tử vong ở Hà Nội là 150 ca.
Tăng 69 ca so với tuần 14 đến ngày 20 tháng 2, tăng 33 ca so với tuần mùng 7 đến ngày 13 tháng 2.
Tăng 56 ca so với tuần 31 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2.
Về cấp độ dịch, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phân cấp độ dịch như sau.
Phường xã thị trấn thuộc cấp độ 1 vùng xanh, 222 phường xã thị trấn thuộc cấp độ 2 vùng vàng.
Và 74 xã phường thị trấn thuộc cấp độ 3 vùng cam, toàn thành phố không có cấp độ 4 vùng đỏ.
So với cấp độ dịch một tuần trước đó, thành phố đã giảm 216 xã phường thị trấn vùng xanh.
Tăng thêm 142 xã phường thị trấn vùng vàng.
Và tăng thêm 74 xã phường thị trấn vùng cam.
Đáng chú ý, Hà Nội đã cho toàn bộ học sinh từ lớp 1 tới lớp 6 ở 18 huyện thị.
Chuyển từ học trực tiếp sang học trực tuyến từ 28 tháng 2.
Trước đó, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 18 huyện thị xã ngoại thành học trực tiếp từ ngày 10 tháng 2.
Còn ở 12 quận nội thành vẫn tiếp tục học trực tuyến theo quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Khi một loạt ca mắc mới đang được điều trị, thì trước đây những ai từng là cựu F0 đã khỏi bệnh.
Và chính thức quay lại cuộc sống bình thường.
Tuy nhiên cực chẳng đã, người dân lại vất vả đi khai báo sau khi khỏi Covid-19.
Nhiều người phải đi làm lại giấy xác nhận vì chưa đúng quy định.
F là công nhân, viên chức, lao động sau khi khỏi bệnh phải đến cơ sở y tế lấy giấy xác nhận khỏi covid mười chín.
Và giấy nghỉ ốm hưởng bảo hiểm xã hội để làm thủ tục hưởng chế độ theo quy định.
Vì thế, những ngày qua, tại các trạm y tế xã phường luôn đông đúc F.
Tại trạm y tế xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội, nhiều người dân xếp hàng.
Xác nhận F, tuy nhiên một số người không được cấp giấy xác nhận vì chưa đúng quy định.
Chị L, một người dân cho biết phải quay về vì trên test không ghi tên tuổi.
Ngày test nên không được công nhận.
Khi được hỏi, nhân viên y tế ở đây cho biết, những ngày qua có nhiều F0 khỏi bệnh đến khai báo.
Hầu hết người dân đều được cấp giấy tờ theo quy định, nhưng cũng có một số trường hợp làm sai hướng dẫn.
Nhân viên y tế này thông tin, có người khai báo đã mắc Covid-19.
Nhưng lại chỉ mang theo ảnh chụp kit xét nghiệm nhanh.
Trong khi đó, trên kit xét nghiệm không có tên tuổi.
Tháng test nên chúng tôi không có căn cứ để cấp giấy xác nhận F.
Bởi theo hướng dẫn, người dân phải viết tên vào kit xét nghiệm mới xác nhận được.
Nhân viên y tế này cũng cho biết, hiện trạm chỉ có 8 người, mỗi ngày quản lý gần 300 F.
Vì thế nhân viên y tế phải rất vất vả để giải quyết giấy tờ cũng như hướng dẫn cho người dân.
Tương tự, tại trạm y tế phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Những ngày qua đã có rất nhiều người dân tập trung xếp hàng xin giấy xác nhận F.
Tôi làm nhân viên văn phòng, công ty yêu cầu phải có giấy xác nhận F đã khỏi bệnh.
và giấy xác nhận nghỉ ốm hưởng bảo hiểm xã hội mới được hưởng chế độ.
Vì thế buộc lòng phải chờ đợi để xin giấy xác nhận của địa phương.
Anh Nguyễn Văn Cảnh, trú tại phường Hoàng Liệt chia sẻ.
Tại trạm y tế xã An Khánh, anh CK, trú tại xã An Khánh, huyện Hoài Đức, Hà Nội cho biết.
Sau khi khỏi Covid-19, anh đã đến trạm y tế xã để khai báo.
Tại đây có rất đông người đến khai báo như anh.
Anh ca cho biết, người bệnh đến khai báo để lấy giấy xác nhận tình trạng khỏi bệnh covid mười chín.
Và giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội áp dụng cho điều trị ngoại trú do trạm y tế cấp.
Anh ca cũng cho biết việc cấp giấy xác nhận được trạm y tế thực hiện đúng quy định.
Nhưng vì số F khỏi bệnh đông nên người dân phải chờ đợi lâu.
Phải có hai giấy này thì người đi làm bảo hiểm xã hội mới được chi trả cho những ngày.
Phải nghỉ việc ở nhà cách ly điều trị bệnh COVID-19, anh ca chia sẻ.
Phó giáo sư Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Việc yêu cầu những người đã có kết quả test nhanh dương tính vẫn phải đến trạm y tế phường để xét nghiệm.
Lại là việc làm không cần thiết bởi hiện nay nhân lực y tế tại phường rất ít.
Trong khi người dân cũng đã biết tự lấy mẫu, đọc mẫu theo hướng dẫn.
Do đó, cán bộ y tế cần xem xét nhanh chóng cấp các loại giấy chứng nhận cho f khỏi bệnh.
Thủ tục nào không cần thiết thì có thể bỏ qua để tiết kiệm thời gian và công sức của người dân.
Cũng như cán bộ y tế cơ sở.
Đối với việc xác nhận F khỏi bệnh, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Sở Y tế đã có hướng dẫn các địa phương cụ thể chi tiết.
Bà Hà thông tin, việc xác nhận F hay hết thời gian cách ly.
Người dân có thể tự làm test nhanh khi được nhân viên y tế giám sát trực tiếp hoặc gián tiếp.
Thực hiện online cũng được.
Bà Hà cũng cho rằng thời gian tới số ca mắc Covid-19 sẽ tiếp tục tăng cao.
Khi các hoạt động mở cửa trở lại, do đó người dân cần thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Đồng thời không tự ý xét nghiệm hoặc xét nghiệm tràn lan nhằm tránh lãng phí không cần thiết.
Vậy đã rõ, trước những quy định ngặt nghèo, các trung tâm y tế phường xã hãy tạo điều kiện tốt nhất cho nhân dân.
Hoặc tuyên truyền các quy định cụ thể rõ ràng để người dân nắm được, đừng làm khó dân lúc này.
Trước nhận định về tình hình F tăng rất cao ở Hà Nội.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn khẩn gửi 22 trung tâm y tế quận huyện.
Và 5 bệnh viện Tâm thần, Thanh Nhàn, Phổi, Đống Đa, Hà Đông.
Phân bổ 401.000 viên Monupiravir 200 mg điều trị COVID-19.
Sở Y tế đề nghị Bệnh viện Đa khoa Đống Đa liên hệ với nhà cung ứng.
Làm thủ tục nhận thuốc Monopiravir 200 mg và có trách nhiệm bảo quản theo đúng điều kiện bảo quản ghi trên nhãn.
Thực hiện việc cấp phát cho các đơn vị tham gia chương trình thử nghiệm theo phân bổ của Sở Y tế.
Cơ quan này cũng đề nghị giám đốc các đơn vị theo danh sách phân bổ thuốc Monupiravir khẩn trương tiếp nhận thuốc.
Triển khai cấp phát cho F đủ điều kiện tham gia.
Chương trình tại cơ sở thu dung, điều trị và tại nhà, tránh việc để bệnh nhân diễn biến nặng phải chuyển tầng.
Làm tăng áp lực lên các cơ sở y tế và cán bộ y tế.
Cập nhật ngay dữ liệu điều trị lên hệ thống đúng các quy định về quản lý, cấp phát sử dụng thuốc Monupiravir của Bộ Y tế.
Theo quyết định của sở, 6 trung tâm y tế các quận huyện Cầu Giấy, Đan Phượng, Mỹ Đức, Hoài Đức, Ba Vì, Tây Hồ.
Và Bệnh viện Tâm thần Hà Nội được phân bổ 10.000 viên.
Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất nhận được 4 viên, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông nhận 3 viên.
Bệnh viện Thanh Nhàn, Bệnh viện Phổi nhận mỗi nơi hơn 2.000 viên.
Số còn lại, 16 trung tâm y tế quận huyện còn lại mỗi nơi nhận 20.000 viên.
Trong những tháng gần đây, số ca Covid-19 mỗi ngày ở Hà Nội tăng rất nhanh, cao điểm 3 ngày gần đây.
Số F0 mới phát hiện mỗi ngày từ gần 10.000 lên hơn 11.000.
Theo thống kê của Bộ Y tế cập nhật sơ bộ tới ngày 27 tháng 2, hiện cả nước có hơn 1,05 triệu F.
Đang điều trị, theo dõi tại nhà, riêng tại Hà Nội có gần 460 ca f.
Chiếm gần 46% tổng số F điều trị tại nhà trên cả nước.
10 ngày trước, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có công điện chỉ đạo tăng cường việc cung cấp đảm bảo.
Túi thuốc gói C có thuốc kháng virus cho các bệnh nhân tại các tầng điều trị.
Đặc biệt là những người điều trị tại nhà để hạn chế người bệnh chuyển tầng điều trị.
Gói thuốc C có thuốc Monopiravir, đây là thuốc kháng virus.
Theo quy định của Sở Y tế Hà Nội, F được tham gia chương trình.
Là người có kết quả xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên hoặc PCR dương tính trong vòng 5 ngày.
Từ 18 tuổi trở lên, cam kết đồng ý tham gia chương trình bằng văn bản.
Và không có các chống chỉ định dùng thuốc.
Mặc dù biết rằng 401.000 viên Monopiravir 200 mg điều trị COVID-19.
Thế nhưng, đây là việc mà Sở Y tế đang cấp phát cho từng trung tâm y tế.
Người dân cũng không vội vã đặt mua và sử dụng khi chưa được bác sĩ kê đơn.
Hãy liên hệ với đội ngũ nhân viên y tế và chăm sóc sức khỏe để được hỗ trợ.
Nếu trong tình trạng khẩn cấp, bạn hãy đến ngay cơ sở y tế gần nhất các bạn nhé.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé